Xã Trường Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đầu thú về hành vi trộm cắp tài sản riêng của công dân và tội chiếm đoạt mua bán vũ khí.